Một thông tin đáng chú ý khác, vào khoảng 9 giờ sáng ngày hôm nay tại km 50+110 quốc lộ 26 thuộc địa phận xã Ea Trang, huyện Madrak, tỉnh Đắk Lắk đã xảy ra vụ tai nạn giao thông khiến 2 người chết, 3 người bị thương.
Vào thời điểm trên, xe ô tô mang biển số 79A 45535 chưa rõ người điều khiển, trên xe có 5 người lưu thông theo hướng Đắk Lắk đi Khánh Hòa. Khi đến km 50+110 thì chiếc xe bất ngờ tông vào lan can bên phải đường.
Cú tông mạnh đã khiến một người tử vong ngay tại chỗ, một người tử vong tại trung tâm y tế huyện Madrak và ba người khác bị thương nặng đang được điều trị tại bệnh viện.
Chiếc xe ô tô bị hư hỏng nặng, hiện toàn bộ nguyên nhân của vụ tai nạn đang.
Được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.